Em biết cách kỷ luật hơn, biết có nghĩa là nhanh nhẹn hơn ạ, rèn được những cái đức tính nhẫn nhịn, kiên trì hơn ạ. Sau 2 năm nhập ngũ thì em có ước muốn được tiếp tục ở lại lâu dài với lại ngành để có thể thực hiện nốt được ước mơ của em và có góp phần công sức của em để bảo vệ Tổ quốc ạ. Môi trường quân ngũ sẽ giúp các tân binh vượt qua những bỡ ngỡ ban đầu.
Rèn luyện những nề nếp, giờ giấc sinh hoạt kỷ luật mới.
Mặc dù còn gặp nhiều khó khăn.
Song những tân chiến sĩ nghĩa vụ mang sắc phục công an nhân dân.
Đã, đang và sẽ nỗ lực hết mình để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Góp phần đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ.
Đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới. Thưa quý vị, ráo riết thực hiện chiến lược diễn biến hòa bình, các thế lực thù địch phản động sử dụng rất nhiều thủ đoạn tinh vi, trong đó có việc lôi kéo, dụ dỗ, kích động một số đối tượng trong nước có những tiếng nói, hành động chống đối chính quyền, đi ngược lại.
Kích động gây rối bạo loạn. Những người này đều mang tư tưởng bất mãn, dưới vỏ bọc là các nhà hoạt động đấu tranh cho dân chủ, nhân quyền, đấu tranh vì đất đai, môi trường để nói xấu chế độ, xuyên tạc sự thật, lôi kéo sự chú ý của truyền thông lề trái. Nguyễn Ngọc Như Quỳnh, còn được biết đến với cái tên blogger Mẹ Nấm, không còn xa lạ đối với người dân. Đi ngược lại với lợi ích của quốc gia dân tộc, tham gia nhiều hội nhóm trái phép, kêu gọi tụ tập biểu tình, gây rối an ninh trật tự, xuyên tạc, thù địch với Đảng, Nhà nước và chính quyền nhân dân. Trong nhiều năm, cho đến khi bị bắt, Quỳnh dành phần lớn thời gian thực hiện các hoạt động chống phá.
Với mục đích nhận tài trợ từ các thế lực thù địch phản động và một số tổ chức chống phá.
Các đối tượng càng chống phá thì cái tên tuổi của họ lại càng nổi.
Từ đó là để là những nhân tố này là nhận cái sự tài trợ về bằng tiền hoặc vật chất.
Của các thế lực thù địch phản động ở bên ngoài.
Những năm gần đây, vì lý do nhân đạo.
Chúng ta đã trục xuất không ít đối tượng chống phá.
Xâm phạm an ninh quốc gia.
Theo nhà báo Nguyễn Văn Minh, Phó Tổng biên tập báo Công Thương.
Xin định cư ở nước ngoài là lựa chọn phổ biến của các đối tượng phản động chống phá.
Sang đến miền đất mới, chúng tiếp tục tham gia các tổ chức ở bên ngoài.
Để gây dối tình hình trong nước.
Coi đấy là một cái miền đất hứa.
Một cái hướng để đến với một cái chân trời tự do, dân chủ.
Một thế giới văn minh và tưởng như là cống hiến nhiều hơn.
Nhưng mà thực chất thì âm mưu thủ đoạn thì không hề thay đổi.
Và cái mục tiêu con đường của họ vẫn là cái con đường lầm lạc, tăm tối.
Đây là một cái kỹ nghệ chống cộng.
Tôi đặt tên là như vậy.
Đó là một cái guồng máy, một cái bộ máy.
Mà những nhà gọi là đối lập đấu tranh ở trong nước đó.
Thì nó chỉ là một mắt xích ở trong cái kỹ nghệ gọi là kiếm ra tiền của những tổ chức này.
Cũng giống như Nguyễn Ngọc Như Quỳnh.
Các đối tượng Trần Khải Thanh Thủy, Cù Huy Hà Vũ, Hải Điếu Cày.
Tạ Phong Tần, Nguyễn Văn Đài, Lê Thu Hà, Trần Thị Nga.
Đều là những đối tượng vì lợi ích của bản thân mà xâm phạm lợi ích quốc gia.
Cơ quan điều tra thu thập được nhiều bằng chứng cho thấy.
Đối tượng đã nhận tiền từ các cá nhân và tổ chức nước ngoài để thực hiện các hoạt động chống phá.
Và thực tế cũng cho thấy một số đối tượng đang chấp hành án trong trại giam.
Nhưng người thân của chúng vẫn nhận được sự tài trợ từ một số tổ chức thù địch phản động chống phá bên ngoài.
Để có tiền duy trì cuộc sống, các đối tượng ra sức hoạt động chống phá.
Ở trong nước càng gây chú ý bao nhiêu, chúng càng có cơ hội nhận được sự hậu thuẫn từ bên ngoài lớn bấy nhiêu.
Nói là đấu tranh vì con người, nhưng thực chất các đối tượng này không có lý tưởng gì cao siêu.
Ngoài mục đích kiếm miếng cơm manh áo, được xuất ngoại đến xứ sở thiên đường.
Và cũng bởi vậy, khi tiếng nói của chúng không còn mấy giá trị.
Thì những đồng tiền tài trợ càng eo hẹp, thậm chí cũng chẳng còn rơi vào túi.
Đây là hình ảnh của Nguyễn Ngọc Như Quỳnh cùng mẹ và hai con nhỏ khi lần đầu tiên đặt chân đến nước Mỹ.
Giấc mơ được đặt chân đến xứ thiên đường đã thành sự thật.
Khi sức nóng của cái tên Mẹ Nấm vẫn còn.
Thời gian đầu ở đây, Quỳnh được thế lực thù địch phản động bên ngoài đánh bóng tên tuổi, đào tạo.
Và gán cho những giải thưởng hào nhoáng như giải thưởng tự do báo chí quốc tế, giải thưởng nhân quyền.
Nhưng sống lâu trên đất Mỹ, Quỳnh mới dần vỡ mộng.
Chia sẻ trên trang cá nhân của mình, Quỳnh phải thốt lên.
Nước Mỹ không vĩ đại như người ta tưởng.
Cùng cảnh với Quỳnh là Trần Thị Nga.
Là thành viên của tổ chức khủng bố Việt Tân.
Bị kết án, được ra tù trước thời hạn và bị trục xuất sang nước ngoài định cư.
Chỉ trong một thời gian ngắn, Nga đã phải cay đắng thừa nhận thực tế cuộc sống gặp vô vàn khó khăn.
Một vài tháng đầu thì còn có thể nhờ vả người này người nọ giúp tài chánh cho mình.
Nhưng đâu có thể ai nuôi mình suốt đời được.
Nên sau vài tháng thì.
Bắt đầu có những sự lục đục cấu xé lẫn nhau.
Có cả nghìn lý do các đối tượng viện dẫn cho sự ra đi của mình.
Nhưng tất cả chúng ta đều hiểu.
Đó là sự lựa chọn vật chất.
Và khi vật chất không được đáp ứng.
Bộ mặt thật hai mang của các đối tượng đã bộc lộ.
Các đối tượng này là sống hai mặt, cơ hội.
Khi mà được cung cấp tiền ấy.
Rồi cung cấp điều kiện cơ sở vật chất ấy.
Thì tích cực hoạt động.
Đấy, ngược lại.
Khi không được thỏa mãn về các điều kiện vật chất.
Thì lại quay ngược lại.
Phản ứng với chính những người mà đã cung cấp tiền cho họ.
Và các tổ chức đứng phía sau.
Đến đây cũng lộ rõ.
Là những kẻ giảo hoạt.
Nói rồi quên, hứa rồi bỏ.
Tung hô rồi phó mặc.
Khi những đối tượng ở trong nước.
Họ có lợi dụng được.
Để hoạt động chống đối, chống chính quyền.
Thì cung cấp tiền.
Nhưng khi đã ra định cư nước ngoài.
Hết điều kiện, hết cơ hội để hoạt động.
Chống Đảng, chống phá Đảng, nhà nước.
Thì lại cắt viện trợ.
Có những tổ chức phản động như là.
Việt Tân á, là chuyên môn.
Sử dụng những người như Trần Khải Thanh Thủy.
Trần Khải Thanh Thủy.
Khi mà qua rồi thì Trần Khải, Thanh Thủy.
Thấy rằng là bản chất.
Thuật của Việt Tân là vắt chanh.
Bỏ vỏ. Nên Trần Khải.
Thanh Thủy đã lên tiếng và nói.
Rằng tôi không còn một chút.
Niềm tin gì về đảng Việt Tân hết.
Tôi từ nay bỏ.
Đảng Việt Tân và bỏ luôn con.
Đường đấu tranh.
Sau nhiều năm ở hải ngoại.
Người ta không còn tìm thấy bài viết nào của.
Trần Khải Thanh Thủy hay những kẻ.
Một thời luôn to mồm chửi bới đất nước.
Tạ Phong Tần, Nguyễn Văn Hải.
Quay ra bới móc, kể tội, tố cáo.
Lẫn nhau. Tiếng nói của.
Cù Huy Hà Vũ, Nguyễn Văn Đài.
cũng dần trở nên lạc lõng.
Còn Lê Thu Hà, Bạch Hồng Quyền.
Giờ có nhớ quê hương thì cũng đã.
Chống phá Tổ quốc để đạt được mục đích.
Định cư ở nước ngoài là một hành động.
Đáng phê phán. Thực tế chua chát.
Là lời cảnh tỉnh cho những đối tượng này.
Thực tế cho thấy.
Nếu không muốn vỡ mộng vì sự lừa mị.
Từ các tổ chức, đối tượng thù địch phản động.
Bên ngoài thì tốt nhất phải có những.
Hành động tích cực xây dựng Tổ quốc.
Dành tình cảm yêu thương với nơi.
Đã sinh ra bản thân mình.
Hòa mình vào cái dòng chảy chung.
Của thời đại, của đất nước, của dân tộc.
Và đặt lợi ích của cộng đồng.
Lên trên, đừng nghe theo.
Những cái lời.
Xúi giục để rồi đi vào.
Cái dòng nước ngược đi ngược lại.
Với lại lợi ích của quốc gia, dân tộc.
Thì cuối cùng là chúng ta sẽ tự ngã.
Dưới chính đôi chân của chính mình.
Chúng ta phải.
Phải chơi với ai.
Phải nhận thức lẽ phải.
Phải hiểu mình đang ở đâu.
Quê hương muôn đời nay.
Nó là thiêng liêng.
Đừng bao giờ.
Vì một cái lời nói, vì một cái động cơ nào đó.
Phản bội lại quê hương.
Cái đó nó là.
Rất là bội bạc.
Không ai gọi là đá lại cái đất.
Chôn rau cắt rốn của đất mẹ mình cả.
Đấy là bài học cảnh tỉnh.
Âm mưu thủ đoạn của các thế lực thù địch phản động.
Chưa bao giờ thay đổi.
Mục đích cuối cùng của chúng.
Vẫn luôn là muốn xóa bỏ chế độ xã hội chủ nghĩa.
Ở nước ta.
Tự do ở đâu cũng vậy.
Vẫn luôn trong khuôn khổ, không ở đâu có.
Tự do tuyệt đối.
Kể cả những nơi vẫn tự hào là thiên đường của tự do dân chủ.
Hãy tỉnh táo.
Đừng bao giờ đi vào dòng nước ngược.
Nếu không muốn tự ngã trên đôi chân của chính mình.
Phần trình bày của tôi ngày hôm nay cũng xin được dừng lại tại đây.